Liên quan đến đường dây đánh bạc khủng bằng hình thức lô đề với số tiền thắng thua lên đến trên 2 tỷ đồng.
Do Công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam thêm hai đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Luân sinh năm 1986, trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ và Lê Thị Thủy sinh năm 1972, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang. Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an cũng thu giữ các tài liệu đồ vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Luân và Thủy là đối tượng có tham gia vào đường dây đánh bạc dưới hình thức mua số đề ăn thua bằng tiền do Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang triệt phá.